Theo Ban Chỉ huy Phòng chống thiên tai tìm kiếm cứu nạn tỉnh Phú Thọ, thiệt hại do mưa lũ gây ra trên địa bàn tỉnh đã lên tới gần 23 tỷ đồng.
Sau khi mưa lũ đi qua, các ngành chức năng địa phương đã và đang huy động tối đa các nguồn lực, tập trung khắc phục hậu quả do mưa lũ gây ra và sớm ổn định lại đời sống cho người dân.
Sau khi kiểm tra thực tế tại các địa phương bị ảnh hưởng do mưa lũ, tỉnh Phú Thọ chỉ đạo các ngành liên quan tập trung cao độ, huy động lực lượng công an, quân đội, lực lượng xung kích các xã phối hợp với người dân dọn dẹp nhà cửa, di chuyển tài sản về nơi ở cũ, ổn định đời sống ở những địa phương bị ảnh hưởng.
Tỉnh Phú Thọ chỉ đạo các cấp chính quyền, người dân tuyệt đối không được chủ quan, phải tăng cường kiểm tra, rà soát các khu vực nguy hiểm, nhất là tại các khu vực có nguy cơ xảy ra sạt lở đất.
Bảo đảm an toàn cho người sinh sống ven sông, ngòi, trên các lồng bè và khu vực nuôi trồng thủy sản.